Thưa quý vị, liên quan tới vụ 4 người chết tại số nhà 218 đường Trần Phú, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Vào sáng nay ngày 3 tháng 11, Công an tỉnh Thanh Hóa đã bước đầu đưa ra một số nhận định về vụ việc này.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Thanh Hóa, ngày 1 tháng 11, gia đình và người thân của anh Ngô Lê Hà.
Chủ cửa hàng điện máy Hà Nhung ở số 218 đường Trần Phú, thành phố Thanh Hóa.
Không thấy mở cửa bán hàng như thường lệ và không liên lạc được.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, người thân và hàng xóm phá cửa tầng 2 vào nhà, phát hiện anh Hà chết trong tư thế treo cổ ở tầng 1.
Vợ anh Hà và hai con trai mỗi người chết ở một phòng khác nhau tại gác lửng tầng 2 và tầng 3.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa thu giữ được nhiều vỏ thuốc tân dược.
Thư tuyệt mệnh, file ghi âm tuyệt mệnh và nhiều giấy tờ thể hiện việc vay nợ của anh Hà trong hoạt động kinh doanh.
Tài liệu điều tra sơ bộ ban đầu cũng nhận định anh Hà do nợ nần trong hoạt động kinh doanh với số tiền lớn.
Nên túng quẫn đã đầu độc vợ và hai con trai chết bằng thuốc tân dược.
Thời gian chết từ 3 đến 4 giờ sáng ngày 1 tháng 11 năm 2015.
Sau đó vào khoảng 4 giờ 15 phút cùng ngày, anh Hà đã treo cổ tự tử tại tầng 1.
Theo thông báo của gia đình, vào chiều nay ngày 3 tháng 11, các nạn nhân sẽ được an táng tại nghĩa trang Chợ Nhàng, thành phố Thanh Hóa.